Liên quan đến việc không hoàn thuế VAT cho doanh nghiệp.
Chi cục thuế thành phố Cần Thơ vừa bị xử thua khi tòa án đưa vụ kiện ra xét xử.
Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ vừa xét xử sơ thẩm và chấp nhận một phần yêu cầu khởi kiện.
Của công ty King Group Center, kiện Cục trưởng Cục Thuế thành phố Cần Thơ không hoàn thuế VAT cho doanh nghiệp.
Theo đó, tòa án đã tuyên hủy các quyết định giải quyết khiếu nại.
Hủy công văn về việc giải quyết hoàn thuế VAT.
Đồng thời, kiến nghị Cục Thuế thành phố Cần Thơ hoàn thuế VAT cho công ty King Group Center theo thực tế.
Trước đó, King Group Center ký hợp tác với công ty Tây Nam, đơn vị trúng đấu giá.
Để thực hiện dự án tại khu đất số 78 đường Nguyễn Trãi.
Sau khi xây dựng xong, King Group Center làm thủ tục hoàn thuế VAT nhưng bị từ chối.
Vì Cục Thuế thành phố Cần Thơ cho rằng hợp đồng hợp tác kinh doanh giữa công ty Tây Nam.
Và King Group Center là trái quy định.
Từ đây, King Group Center.
Đã khởi kiện yêu cầu Cục Thuế thành phố Cần Thơ phải hoàn hơn 4,8 tỷ đồng tiền thuế VAT.
Trước đó, Cục trưởng Cục Thuế thành phố Cần Thơ đã hai lần thua kiện liên quan đến.
Truy thu tiền thuê đất và tăng giá thuê đất của doanh nghiệp.